Thanh tra Tổng cục Thuế cho biết với các doanh nghiệp có hoạt động liên kết.
Toàn ngành thực hiện thanh tra kiểm tra 816 doanh nghiệp, truy thu, truy hoàn và phạt 1.719 tỷ đồng.
Điển hình là những công ty lớn như Coca-Cola Việt Nam hay Heineken.
Lãnh đạo vụ thanh tra Tổng cục Thuế cho biết, do số thuế thu được qua thanh tra kiểm tra.
Tại các doanh nghiệp có giao dịch liên kết chuyển giá rất cao, chiếm tỷ trọng lớn trong toàn ngành.
Nên thời gian tới hoạt động này tiếp tục được đẩy mạnh.
Để ngăn chặn hoạt động chuyển giá, đại diện vụ thanh tra cho biết.
Công cụ chống chuyển giá sẽ được Việt Nam luật hóa với các nhóm chính sách trong thời gian tới.
Nói cách khác, chính sách chống chuyển giá sẽ được nâng cấp thành luật với các quy định gồm nguyên tắc quản lý thuế.
Đối với doanh nghiệp có quan hệ giao dịch liên kết, quy định về hồ sơ xác định giá giao dịch.